mình phải có cái quan trọng trong đầu mình là mình còn vợ còn con còn gia đình
Mà những người mà trải qua cái cuộc sống như mình mà gặp được những người phụ nữ như thế thì nên trân trọng. Khi mình biết là mình được trở thành người cha thì là mình tâm huyết mình nhìn về các con thì tất cả mọi cái.

Thì là mình mới phát triển được. Còn nếu như mà trong đầu mình nghĩ là không có gì quan trọng cả, hôm nay thì ngày mai tính sau thì là sẽ không phát triển được. Các đối tượng tù tha về thì họ cũng phải có tự nỗ lực bản thân mình, họ phải có cái định hướng về cái nỗ lực lao động chân chính, hoặc có tìm ra cái phương hướng nào để mà khắc phục được các cái khó khăn hiện tại.
Vì thực ra những đối tượng từ xa về là có rất nhiều gặp rất nhiều khó khăn về kể cả về sinh hoạt cũng như là về kinh tế.
Cho nên là khi mà các đối tượng thù tha về thì cần phải làm sao để gia đình tin tưởng.
Cũng như gia đình động viên cho đối tượng để sớm hòa nhập cộng đồng.
Cái ban ngành cơ quan, đặc biệt là công an cơ sở để tạo điều kiện giúp.
Và hai nữa là.
Trong cùng với đồng hành với việc đó thì có cái sự giúp đỡ của gia đình, của xã hội và chính quyền cơ sở và các cái đoàn thể.
Để tạo cái môi trường tốt nhất và tạo cái điều kiện là cho những người mà chấp hành xong án phạt tù.
Để họ về có một cuộc sống ổn định hơn và hai là tránh những là tái phạm tội.
Đối với những người từng vì một lý do nào đó mà phạm sai lầm.
Để có thể quay đầu hướng thiện thì rất cần sự sẻ chia và giúp đỡ của những người xung quanh cũng như chính quyền nơi họ trở về.
Đó là bước khởi đầu mới để những người từng lầm lỡ một thời bắt đầu lại một cuộc sống mới tốt hơn.